Vào sáng nay ngày 2 tháng 2, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 1 năm 2024.
Phiên họp được tổ chức trực tuyến với các địa phương nhằm đánh giá tình hình kinh tế xã hội tháng 1 và nhiệm vụ trọng tâm tháng 2.
Tình hình triển khai chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội, tình hình phân bổ giải ngân vốn đầu tư công.
Tình hình triển khai 3 chương trình mục tiêu quốc gia, chủ trương xây dựng đề án trung tâm dữ liệu quốc gia.
Đặc biệt triển khai các nhiệm vụ sau Tết theo chỉ thị 03 của Thủ tướng Chính phủ.
Phát biểu khai mạc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chỉ rõ tháng 1 năm 2023 có hai kỳ nghỉ Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán diễn ra trọn trong tháng.
Nên số ngày làm việc ít hơn, chỉ bằng 2 phần 3 bình thường.
Trong tháng 1, cùng với chỉ đạo thực hiện quyết liệt, linh hoạt các nhiệm vụ giải pháp phát triển kinh tế xã hội.
Chính phủ đã tập trung chỉ đạo tổ chức cho nhân dân đón Tết Nguyên đán vui tươi, lành mạnh, an toàn, tiết kiệm.
Không để ai không có Tết.
Các hoạt động văn hóa thể thao mừng Đảng, mừng Xuân Quý Mão diễn ra sôi động ở nhiều địa phương.
Nhiều sự kiện được tổ chức thành công, ý nghĩa, đậm đà bản sắc, tôn vinh giá trị truyền thống văn hóa Việt.
Trật tự an toàn xã hội được bảo đảm, tai nạn giao thông giảm ở cả ba tiêu chí: số vụ, số người bị thương, số người chết.
Không xảy ra ngộ độc thực phẩm lớn trong dịp Tết.
Quốc phòng an ninh được giữ vững.
Các cơ quan chức năng xử phạt nghiêm các vi phạm liên quan tới bia rượu, nhất là vi phạm về nồng độ cồn khi lái xe.
Đối ngoại được đẩy mạnh, thông tin truyền thông được tăng cường, đã ngăn chặn, gỡ bỏ, phản bác nhiều thông tin giả, xấu độc, phản cảm, chống phá Đảng và nhà nước.
Nhiệm vụ của tháng 2 là rất lớn.
Chính phủ, các bộ ngành địa phương phải đẩy mạnh sản xuất kinh doanh, tạo công ăn việc làm, hạn chế tối đa tác động tiêu cực từ bên ngoài đối với nền kinh tế.
Phát huy những kết quả đạt được, khắc phục khó khăn nhằm đạt mục tiêu kinh tế xã hội phục hồi nhanh, phát triển bền vững, nhất là tháo gỡ khó khăn vướng mắc mà người dân doanh nghiệp đang gặp.
Đặt nền tảng cho phát triển kinh tế xã hội năm 2023 và những năm tiếp theo.
Hôm nay tại Hà Nội, Ban Nội chính Trung ương và Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật phối hợp tổ chức lễ ra mắt cuốn sách.
Kiên quyết, kiên trì đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực, góp phần xây dựng Đảng và Nhà nước.
Ta ngày càng trong sạch vững mạnh của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Dự lễ ra mắt có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Phó trưởng Ban Chỉ đạo, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, lãnh đạo các cơ quan trung ương.
Lễ ra mắt cuốn sách Kiên quyết kiên trì đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực, góp phần xây dựng Đảng và kính thưa các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng, thưa các đồng chí đại biểu. Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Võ Văn Thưởng nêu rõ, nội dung những bài viết, tư tưởng, quan điểm chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư trong cuốn sách này được rút ra từ thực tiễn phong phú, thể hiện tầm nhìn, trí tuệ sáng suốt, sự chỉ đạo sâu sát, quyết liệt, toàn diện, đầy sức thuyết phục của đồng chí Tổng Bí thư, góp phần làm sáng rõ tư duy lý luận của Đảng ta về công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực và xây dựng chỉnh đốn Đảng. Trong không khí phấn khởi.
Cuốn sách cho thấy sự nhất quán giữa nói và làm.
Sự kiên trì đấu tranh không ngừng nghỉ, sự thống nhất giữa những nung nấu nhiều năm và hành động quyết liệt trong đấu tranh với tham nhũng tiêu cực của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng để xây dựng chỉnh đốn Đảng ta ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Nội dung cuốn sách còn biểu hiện sự đồng tình, ủng hộ, cổ vũ của các tầng lớp nhân dân, đại biểu Quốc hội, chính khách, học giả nước ngoài đối với công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực ở Việt Nam.
Cuốn sách là tài liệu rất giá trị cả về mặt lý luận và thực tiễn, có thể coi là cuốn cẩm nang về công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực ở nước ta.
Qua cuốn sách này, bạn đọc trong và ngoài nước hiểu rõ hơn về chủ trương, đường lối và quyết tâm đấu tranh chống giặc nội xâm, ngăn chặn, đẩy lùi, xử lý nghiêm tham nhũng tiêu cực của Đảng, nhà nước ta.
Một cuộc chiến không tiếng súng nhưng vô cùng quyết liệt, cam go.
Đồng chí Võ Văn Thưởng đề nghị sau lễ ra mắt sách, Ban Tuyên giáo Trung ương chủ trì phối hợp với Ban Nội chính Trung ương, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật và các cơ quan báo chí.
Bằng nhiều hình thức phong phú, thiết thực, phù hợp, tập trung tuyên truyền, giới thiệu về nội dung cuốn sách đến đông đảo cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức và các tầng lớp nhân dân.
Và nghiên cứu khoa học, giữa lý luận và thực tiễn, giữa nhà trường với công an các cái đơn vị địa phương.
Tăng cường hợp tác với các cơ sở giáo dục ngoài ngành và nước ngoài trong đào tạo.
Nghiên cứu khoa học, chuyển giao công nghệ, đào tạo và bồi dưỡng nhà giáo.
Mỗi nhà giáo cũng cần phải nhận thức rõ về sứ mệnh vẻ vang và trách nhiệm lớn lao của mình.
Là người truyền cảm hứng và thắp lên cái ngọn lửa đam mê học tập, say mê nghề nghiệp.
Khơi dậy cái tình yêu quê hương đất nước, khát khao cống hiến cho lý tưởng cách mạng.
Mỗi nhà giáo là một tấm gương sáng cho học viên noi theo.
Xứng đáng là người chiến sĩ tiên phong trên mặt trận giáo dục đào tạo của lực lượng Công an Nhân dân.
Với tinh thần yêu nghề, yêu ngành, các nhà giáo Công an Nhân dân đã đào tạo, bồi dưỡng.
Huấn luyện hàng chục vạn cán bộ chiến sĩ vừa hồng vừa chuyên.
Phục vụ đắc lực cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Dưới sự hướng dẫn đào tạo trực tiếp của đội ngũ.
Nhà giáo Công an Nhân dân, các thế hệ học viên sau khi ra trường đã có mặt ở mọi nẻo đường Tổ quốc.
Phát huy những tri thức, kỹ năng được học tập tại trường.
Áp dụng có hiệu quả trên mặt trận bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự xã hội.
Nhiều cựu học viên Công an Nhân dân giữ những trọng trách quan trọng của Đảng, Nhà nước và ngành công an.
Nhiều đồng chí được Đảng, Nhà nước tặng danh hiệu cao quý, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Với những bước tiến vượt bậc, công tác giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân đã hòa nhập với tiến trình đổi mới chung của nền giáo dục quốc dân.
Chất lượng đào tạo, bồi dưỡng ngày càng được nâng cao, không chỉ đáp ứng yêu cầu cung cấp nguồn nhân lực chất lượng cao cho ngành công an.
Mà đồng thời thực hiện nhiệm vụ chính trị của Đảng và Nhà nước giao.
Nghị quyết 12 của Bộ Chính trị đã chỉ rõ những thời cơ, thách thức của lực lượng công an nhân dân trong giai đoạn mới.
Để đáp ứng nhiệm vụ, đòi hỏi lực lượng công an nhân dân phải có những bước chuyển mình mạnh mẽ.
Trong đó, công tác giáo dục đào tạo phải đi đầu. Trước tác động của tình hình thế giới và khu vực, tình hình an ninh trật tự an toàn.
Đất nước ta thời gian tới sẽ còn tiếp tục diễn biến phức tạp, nhiệm vụ đặt ra cho các trường Công an Nhân dân, trong đó có Học viện Cảnh sát Nhân dân là hết sức nặng nề. Việc đổi mới, nâng cao chất lượng công tác giáo dục đào tạo tại Học viện An ninh Nhân dân theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị sẽ có ý nghĩa rất lớn.
Một là tạo ra bước đột phá trong đào tạo, nghiên cứu khoa học của học viện.
Góp phần đào tạo đội ngũ cán bộ công an có năng lực, trình độ chuyên môn cao, có bản lĩnh chính trị vững vàng.
Có nhân cách đạo đức trong sáng, nhân văn.
Hết lòng phục vụ Tổ quốc, phụng sự nhân dân, đáp ứng yêu cầu công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong giai đoạn mới.
Hai là Học viện An ninh Nhân dân sẽ tiếp cận được hệ thống chương trình, nội dung đào tạo hiện đại, tiên tiến, phù hợp với trình độ của khu vực và thế giới.